Thời gian qua thì chúng ta vẫn nói nhiều tới việc suy thoái đạo đức trong xã hội.
Và đó là khi con người sống chỉ biết nghĩ tới riêng mình.
Tuy nhiên, khi đứng trước đại dịch, đứng trước những khó khăn.
Cũng là lúc mà xã hội chứng kiến những hành động đẹp.
Những tấm lòng nhân ái, những trái tim biết chia sẻ và loan tỏa yêu thương.
Nếu khó khăn cứ lấy một phần, nếu bạn ổn xin nhường cho người khác.
Có thể thấy những ngày này, trên khắp các trang mạng xã hội.
Những thông điệp đầy tính nhân văn như vậy đã được mọi người cùng thắp lên.
Bằng tình yêu thương và sẻ chia giữa thời điểm khó khăn của đại dịch Covid-19.
Từ những hành động nhường cơm xẻ áo tới việc trao tặng những chiếc khẩu trang.
Hay nhường chỗ ở cho người cách ly.
Tất cả những việc làm tử tế ấy đang được nhân lên từng ngày.
Sau khi triển khai với các cấp chính quyền.
Chúng tôi đã triển khai hơn 20 địa bàn trên toàn thành phố Hà Nội.
Trong đó là có nhiều khu vực dân cư tập trung đông người lao động tự do.
Những hoàn cảnh mà rất là dễ bị tổn thương trong cái vụ đại dịch.
Hiện nay thì trung bình mỗi một ngày chúng tôi đang cung cấp cho bà con.
Độ khoảng 2 đến 3 ngàn suất ăn.
Và chúng tôi vẫn tự tin là sẽ cố gắng điều phối một cách khoa học.
Để làm sao đảm bảo cho việc chương trình có thể kéo dài.
Ít nhất là đến hết cái thời điểm mà có cái lệnh cách ly xã hội.
Với chương trình Ai cần cứ đến lấy.
Chia sẻ thực phẩm hàng ngày, nhóm thiện nguyện của anh đã có cách làm ý nghĩa.
Đó là phối hợp với chính quyền địa phương, các phường xã.
Để chia sẻ những bữa ăn tới tận tay và đúng những hoàn cảnh khó khăn cần giúp đỡ.
Chúng tôi không phát tập trung tại một điểm mà phường Thổ Quan đã rà soát.
Tất cả các hộ có hoàn cảnh khó khăn và đón nhận mỗi ngày 200 suất quà.
Để phát đến khi hết dịch mới thôi và chúng tôi trao lại.
Cho các đồng chí bí thư chi bộ, các đồng chí tổ trưởng tổ dân phố.
Sẽ phát trực tiếp tới từng hộ.
Có hoàn cảnh khó khăn. Điều đáng nói ở đây là không chỉ một lần nhận.
Mà người khó khăn ở trên địa bàn phường Thổ Quan có thể nhận hàng ngày.
Mỗi ngày một túi quà. Đây quả thực là một nghĩa cử rất là cao đẹp, rất là trân trọng.
Dù chỉ là chia sẻ chút thực phẩm lúc khó khăn, nhưng để thấy trên cuộc đời này.
Còn nhiều lắm những trái tim hết lòng vì cộng đồng xã hội.
Đó cũng là nét đẹp, là tình người, thứ mà chúng ta rất cần giữa mùa đại dịch.